Ngày 16 tháng 8 tại Hà Nội, Trung tâm Xúc tiến Thương mại Nông nghiệp đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Khai mạc hội chợ sản phẩm nông nghiệp an toàn, tuần lễ quảng bá Na Chi Lăng và đặc sản Lạng Sơn năm 2019.
Với quy mô 100 gian hàng, đây sẽ là dịp để các hợp tác xã, cơ sở sản xuất quảng bá sản phẩm.
Tiếp cận thị trường các địa phương, trực tiếp giao dịch, tiếp xúc với các doanh nghiệp thu mua, bán buôn, xuất khẩu.
Tiếp xúc trao đổi kinh nghiệm nhằm cải thiện sản xuất, nâng cao chất lượng, mẫu mã và năng suất cho cây na tại Chi Lăng.
Tuần lễ Na Chi Lăng sẽ diễn ra từ ngày 16 đến ngày 21 tháng 8 tại khu hội chợ triển lãm, giao dịch kinh tế và thương mại số 489 Hoàng Quốc Việt, Cầu Giấy, Hà Nội.